Ngày 11 tháng 5, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã bắt ba đối tượng để điều tra về tội cho vay nặng lãi.
Theo thông tin ban đầu, trong ba đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, Lê Văn Trung và Trần Phú Trung đang lấy tiền lãi của một người dân tại khu phố 1 thị trấn Tân Phú với lãi suất 90% một tháng thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khám xét nơi ở của Tuấn, lực lượng công an thu giữ được 4 áo giáp chống đạn, 4 cây rũ ba khúc, một gói đạn bi và một can nhựa có chứa chất lỏng nghi là axit.
Bước đầu, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Tuấn là đối tượng cầm đầu, địa bàn hoạt động ở thị trấn Tân Phú và xã Phú Lâm, huyện Tân Phú.
Hiện công an huyện Tân Phú đang tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.